Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 19 bị cáo.
Phiên phúc thẩm diễn ra từ ngày hôm nay tới ngày 30 tháng 6.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của bị đơn dân sự.
Và kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, cuối năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 36 bị cáo từ 2 năm tù treo.
Đến 8 năm 6 tháng tù giam cùng về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm chủ đầu tư, tổng chiều dài là gần 140 km.
Trong đó, giai đoạn 1 của dự án dài 65 km từ thành phố Đà Nẵng tới thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Giai đoạn 2 dài hơn 74 km, dự án được khởi công năm 2013 và từ tháng 9 năm 2018 đã đưa vào sử dụng 65 km của giai đoạn 1.
Mặc dù mới đưa vào khai thác.
Đoạn đường 65 km đã xảy ra rất nhiều điểm hư hỏng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc vận hành khai thác an toàn khi tham gia giao thông.
Kết quả điều tra xác định 7 trên 7 gói thầu thuộc giai đoạn 1 của dự án không bảo đảm chất lượng như tiêu chuẩn kỹ thuật, yêu cầu thiết kế dự án.
Các vật liệu khác của dự án như đá dăm có nhiều chỉ số kỹ thuật không đạt yêu cầu, dẫn đến chất lượng công trình không đảm bảo.
Dù vậy, chủ đầu tư và các đơn vị liên quan vẫn tiến hành nghiệm thu, thanh toán số tiền là hơn 811 tỷ đồng.
Cho các đơn vị.